Hôm nay ngày 21 tháng 4, tức là ngày mùng 6 tháng 3 năm Mậu Tuất, tại đền thờ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân trên núi Sim.
Và tại đền thờ Tổ mẫu Âu Cơ trên núi Vặn thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018 đã tổ chức lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và dâng hương tưởng niệm Tổ mẫu Âu Cơ.
Theo kế hoạch, lễ hội đền Hùng năm 2018 diễn ra trong 5 ngày, từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 4, tức từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Trong không khí thiêng liêng của những ngày giỗ tổ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Phú Thọ và đồng bào cả nước đã thể hiện lòng thành kính.
Tri ân của con cháu Lạc Hồng đối với tổ tiên, những người đã có công sinh thành ra cộng đồng dân tộc Việt.
Khởi dựng cơ đồ mở mang bờ cõi, cầu mong cho Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và Tổ mẫu Âu Cơ.
Phù hộ cho đất nước thái bình thịnh trị, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững chủ quyền biển đảo, biên giới, vùng trời của đất nước.
Phù hộ cho bách gia trăm họ luôn đoàn kết một lòng, phát huy sức mạnh để thực hiện tốt hơn nữa công cuộc đổi mới, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó, dâng hương tưởng niệm Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân tại đền thờ Đức Quốc Tổ đã diễn ra phần tế do đội tế xã Chu Hóa.
Thành phố Việt Trì thực hiện trang nghiêm theo lễ nghi truyền thống, thể hiện lòng thành kính tri ân của con lạc cháu hồng đối với tổ tiên.
Những người đã có công sinh thành ra cộng đồng dân tộc Việt, khởi dựng cơ đồ mở mang bờ cõi, đặt nền móng vững chắc cho quốc gia dân tộc Việt Nam.